Bộ Ngoại giao đã kỷ niệm 75 năm ngày thành lập ngành ngoại giao 28 tháng 8 năm 1945, 28 tháng 8 năm 2020 và Đại hội thi đua yêu nước giai đoạn
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tới dự buổi lễ.
Trong suốt 75 năm trưởng thành và phát triển, dưới sự lãnh đạo của Đảng và sự dìu dắt trực tiếp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị Bộ trưởng Ngoại giao đầu tiên, ngoại giao Việt Nam luôn đồng hành cùng dân tộc, phụng sự Tổ quốc, phụng sự nhân dân.
Góp phần quan trọng vào những thắng lợi vẻ vang trong lịch sử hào hùng của dân tộc.
Hiện Việt Nam đã thiết lập quan hệ ngoại giao với 189 trên 193 quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc.
Thiết lập được khuôn khổ quan hệ ổn định lâu dài với 30 đối tác chiến lược toàn diện.
Tạo nền tảng vững chắc để Việt Nam cùng các nước nâng tầm hợp tác vì lợi ích của mỗi nước.
Và vì hòa bình, hợp tác, phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Ngoại giao đã nỗ lực triển khai định hướng chiến lược tích cực chủ động hội nhập quốc tế.
Đó là việc tham mưu các biện pháp, bước đi chiến lược để Việt Nam trở thành mắt xích quan trọng.
Trong nhiều liên kết kinh tế khu vực và toàn cầu với việc ký kết nhiều hiệp định thương mại tự do quan trọng.
Như WTO, CPTPP, EVFTA và các hiệp định thương mại khác.
qua đó tạo ra những đối tác tích cực đồng

Bên cạnh đó, ngành ngoại giao đã tích cực phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành liên quan.
Thúc đẩy hội nhập quốc tế toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Ngoại giao đa phương đã trưởng thành mạnh mẽ và đã đạt được những thành tựu quan trọng.
Khẳng định rõ Việt Nam là một thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Ngoại giao đã đóng vai trò nòng cốt trong việc tổ chức thành công nhiều trọng trách quốc tế lớn.
Ngoại giao đã chủ động tích cực đưa ra nhiều ý tưởng sáng kiến.
Góp phần vào giải quyết các vấn đề chung của khu vực và thế giới.
Ngoại giao ngày càng gắn kết hơn với người dân, các địa phương và các doanh nghiệp trong quá trình phát triển.
Nhiều hoạt động ngoại giao kinh tế thiết thực được tổ chức triển khai.
Góp phần mở rộng thị trường, đối tác cho doanh nghiệp.
Thủ tướng nêu rõ, ngay cả trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 gây ảnh hưởng không nhỏ đến triển khai công tác đối ngoại.
Nhưng cán bộ ngành ngoại giao luôn nỗ lực cố gắng, được bạn bè quốc tế đánh giá cao.
Với tinh thần thi đua để xây dựng đất nước, Thủ tướng lưu ý thi đua yêu nước là nhiệm vụ có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Tạo động lực cổ vũ động viên to lớn để toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta thực hiện thắng lợi sự nghiệp cách mạng. Tại Đại hội thi đua yêu nước ngày 1 tháng 5 1952, Bác đã nhấn mạnh thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải thi đua. Những người.
Thi đua là những người yêu nước nhất. Tinh thần đó đã thấm sâu vào khối óc và trái tim của mỗi người dân đất Việt.
Tạo thành sức mạnh to lớn trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đối với công tác thi đua yêu nước của ngành ngoại giao, Bác đặc biệt nhấn mạnh thi đua là tinh thần quốc tế.
Thi đua làm cho nhân dân ta đoàn kết với nhân dân lao động thế giới, thi đua cũng là góp phần giữ gìn hòa bình và dân chủ thế giới.
Thực hiện lời dạy của Bác, ngành ngoại giao đã phát huy mạnh mẽ tinh thần thi đua yêu nước.
Cùng truyền thống lịch sử vẻ vang, góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thủ tướng lưu ý, với những kết quả đã đạt được, ngành ngoại giao có quyền tự hào nhưng không được chủ quan, tự mãn.
Vì chặng đường phía trước còn dài, nhiều khó khăn, tình hình diễn biến đại dịch COVID-19 còn phức tạp.
Môi trường thế giới tiếp tục nổi lên nhiều biến động phức tạp, nhất là cọ sát địa chiến lược giữa các cường quốc.
Sẽ có rất nhiều những việc khó, phức tạp, đòi hỏi cán bộ ngành ngoại giao tuyệt đối trung thành với.
Lập trường nguyên tắc đối thoại của Đảng, Nhà nước về giữ vững độc lập tự chủ.
Việt Nam là bạn, là đối tác tin cậy của cộng đồng quốc tế, thực hiện tốt đoàn kết nội bộ.
Đồng lòng, nỗ lực, khôn khéo, sáng tạo, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Góp phần quan trọng giữ chế độ, bảo vệ đường lối của Đảng và nhà nước ta.
Muốn thực hiện nhiệm vụ cao cả đó, các đồng chí phải phát huy mạnh mẽ hơn nữa những thành.
Tựu đạt được tiếp nối truyền thống lịch sử vẻ vang của ngành ngoại giao, công tác đối ngoại.
Tiếp tục phát huy vai trò tiền phong trong việc giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, thu hút tối.
Đa các nguồn lực bên ngoài để gắn kết hài hòa với phát huy nội lực để phát triển nhanh, bền vững.
Nâng cao vai trò, vị thế và uy thế quốc tế của Việt Nam, công tác đối ngoại là nhiệm vụ trọng yếu, thường xuyên cần.
Sự chung tay góp sức của các hệ thống chính trị và toàn xã hội. Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao huân chương độc lập cho một số cán bộ có thành.
Tích xuất sắc của ngành ngoại giao. Trước khi dự lễ kỷ niệm, Thủ tướng cùng lãnh đạo các bộ ngành và.
Lãnh đạo ngành ngoại giao đã khai trương và tham quan nhà truyền thống, không gian trưng bày tranh các.
Bộ trưởng Ngoại giao.